Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp nối với vùng áp thấp trên khu vực Bắc Bộ nên trong ngày Chủ nhật mùng 5 tháng 8 ở các tỉnh Bắc Bộ có mưa, mưa vừa đến mưa to.